Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an đã tổ chức hội thảo.
Nâng cao hiệu quả công tác đăng ký, quản lý cư trú phục vụ công tác bảo đảm an ninh trật tự tại địa bàn các tỉnh Tây Nguyên.
Hội thảo lần này có ý nghĩa quan trọng nhằm đánh giá thực trạng, tình hình cư trú và công tác đăng ký quản lý cư trú tại địa bàn các tỉnh Tây Nguyên.
Qua đó, rút ra được những ưu điểm tồn tại, hạn chế và nguyên nhân trong quá trình tổ chức thực hiện luật cư trú và các văn bản hướng dẫn thi hành.
Đồng thời, hội thảo sẽ giúp tăng cường công tác trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm, mô hình hiệu quả, đề xuất các nhóm giải pháp nhằm nâng cao hiệu quả công tác quản lý cư trú.
Góp phần phục vụ công tác bảo đảm an ninh trật tự trong tình hình hiện nay.
Hội thảo đã nhận gần 30 báo cáo tham luận của các nhà khoa học, cán bộ, chuyên viên thuộc Bộ Công an và các tỉnh Tây Nguyên.